Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục cho ý kiến đối với các báo cáo đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội trên tinh thần nghiêm túc và thẳng thắn.
Các đại biểu đã đánh giá về những hạn chế còn tồn tại trong công tác bảo đảm an sinh xã hội cũng như những vấn đề tiềm ẩn gây khiếu kiện, tố cáo kéo dài.
Theo chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội, hiện nay tỷ lệ tham gia bảo hiểm xã hội theo báo cáo của Chính phủ khoảng 32%.
Tính đến hết tháng 9 năm 2019, số người tham gia bảo hiểm xã hội khoảng 15,3 triệu người, trong đó mới tham gia bảo hiểm xã hội từ năm 2019 là 579.000 người.
Giải quyết hưu trí trong 9 tháng là trên 85 người và giải quyết lĩnh bảo hiểm xã hội một lần là 553 người.
Như vậy, trong 9 tháng đầu năm 2019, số người tham gia hệ thống bảo hiểm xã hội ít hơn số người rời hệ thống bảo hiểm xã hội và số người không còn đóng góp bảo hiểm xã hội.
Như vậy là thực tiễn này thì cũng rất là đáng lo ngại.
Bởi vì ngay cả khi thực hiện.
Được chỉ tiêu là 32,5% lực lượng lao động tham gia bảo hiểm xã hội năm 2019 thì vẫn còn là gần 70% số người còn lại thuộc dân số vàng hiện nay không tham gia bảo hiểm xã hội.
Và theo quy định hiện hành thì khi họ được 80 tuổi và trong tương lai thì cái tuổi này thì có thể hạ thấp hơn thì sẽ là đối tượng của trợ cấp xã hội vào lúc mà nước ta đang đã trở thành nước có dân số già.
Cho ý kiến đối với nội dung khiếu nại tố cáo của công dân.
Trưởng ban dân nguyện của Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận định, số vụ việc khiếu nại tố cáo đã giảm, được tháo gỡ. Tuy nhiên hiện nay lại tiềm ẩn nguy cơ kiện cáo trở thành điểm nóng tại các khu chung cư. Những cái vụ việc cũ, lâu, phức tạp thì dần dần được tháo gỡ, nhưng mà bây giờ nó lại có nguy cơ tiềm ẩn của rất.
Nhiều các vụ việc khác, ví dụ kiện tụng giữa người ở trong khu nhà với chủ đầu tư, với quản lý ban quản lý tòa nhà ngày càng gia tăng, mỗi năm thì cái số lượng gia tăng lên, cái tỷ lệ nó rất là lớn. Và đề nghị các đồng chí là phải tìm ngay cái giải pháp để có về hành lang pháp lý, về cái quy trình thủ tục giải quyết để làm sao cho cái vấn đề này nó không trở thành một điểm nóng để mai kia chúng ta lại phải đi tháo gỡ.
Ngày mai tiếp tục chương trình phiên họp thứ 38. Dự kiến, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến đối với dự án luật doanh nghiệp sửa đổi và dự án luật đầu tư sửa đổi.